Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ nói chung là chưa có biến đổi.
Trời phổ biến tạnh ráo và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng từ 20 đến 31 độ.
Sau đó từ khoảng đêm mai, ngày 11, khi mà bộ phận không khí lạnh có cường độ mạnh.
Sẽ tác động đến khu vực khiến mưa rông tăng lên diện giải rác.
Cần đề phòng có tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Cùng với đó nền nhiệt cũng giảm đáng kể.
Còn đối với khu vực Trung Bộ, trong ngày mai, thời tiết suốt dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, nói chung là khá thuận lợi.
Phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức từ 30 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt dao động trong khoảng từ 20 đến 31 độ.
Trong khi đó tại Nam Bộ, chịu tác động của rãnh áp thấp ở phía Nam.
Nên tiếp tục có mưa rông diện rộng, cục bộ thì có mưa vừa.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc cũng như là gió.
Giật mạnh, nền nhiệt trên khu vực phổ biến từ 23 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 24 đến 31 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông mạnh cấp 3, cấp 4.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc xoáy cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà.
Nội có mây, không mưa, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 22 đến 32 độ.